Đối với các nước có trình độ sản xuất phát triển, đang trong cuồng quay của cách mạng công nghiệp 4.0 thì chất lượng nguồn nhân lực không còn là vấn đề lớn.
Nhưng với Việt Nam, muốn ứng dụng công nghiệp 4.0 phải có sự thay đổi mang tính căn bản.
Việt Nam đang phải đối diện với nhiều thách thức mới trong vấn đề đào tạo, phát triển chất lượng nguồn nhân lực.
Những cơ hội đến từ các hiệp định thương mại tự do đa phương, song phương, những cơ hội đến từ sự thay đổi cách nhìn nhận của thế giới.
Về một Việt Nam vững vàng trước những khó khăn mang tính toàn cầu như dịch COVID-19.
Sẽ vụt mất nếu như chất lượng lao động không đáp ứng được yêu cầu. Chất lượng.

Chuyển sang học nghề. Và trường nào chất lượng tốt, sinh viên có việc làm thì sẽ tuyển sinh được nhiều. Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 đã ban hành nghị quyết về một số chủ trương, chính sách lớn nhằm tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Theo đó, một trong các mục tiêu cụ thể là giai đoạn 2016-2020, hàng năm có khoảng 30-35% doanh nghiệp có hoạt động đổi mới sáng tạo.
Tốc độ tăng năng suất lao động bình quân hàng năm cao hơn 5,5.
Tốc độ tăng năng suất nội ngành đóng góp hơn 60% vào tăng năng suất lao động năm 2015.
Đến năm 2020, tỷ trọng lao động có chứng chỉ đào tạo tăng lên khoảng 25%, tỷ trọng lao động nông nghiệp giảm xuống dưới 40%. Một quốc gia này hơn một quốc gia kia không phải là anh ấy có quy mô GDP.
Thế nào, hay là thu nhập bình quân đầu người của cái quốc gia đó như thế nào. Tất cả những cái đó chỉ là nhất thời.
Có rồi đấy mà rồi sẽ mất.
Có rồi đấy sẽ bị các nước khác người ta vượt qua.
Mà cái quan trọng nhất đó là cái tiềm năng phát triển của đất nước đó trong hiện tại cũng như là trong tương lai.
Từ chỗ khai thác triệt để nguồn nhân lực dồi dào, giá rẻ, chất lượng không cao.
Chuyển sang khai thác nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Đây là một nội hàm quan trọng để giúp cho đổi mới mô hình tăng trưởng kinh tế.
Trong quá trình soạn thảo văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 13.
Nội dung về chất lượng nguồn nhân lực cũng được đặc biệt quan tâm.
Với tầm nhìn không chỉ 5 năm, 10 năm sắp tới mà còn có tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Hiện nay, nguồn lao động của Việt Nam tương đối dồi dào nhưng chủ yếu là lao động tay nghề thấp.
Vì vậy dễ dàng bị thay thế bởi máy móc.
Những công việc mang tính chất dập khuôn, lặp lại đơn giản mà đa phần lao động chưa qua đào tạo Việt Nam.
Đang đảm nhận sẽ dần được thay thế bởi máy móc trong tương lai.
Cách mạng 4.0 đặt ra nhiều vấn đề phức tạp, đòi hỏi sự thay đổi lớn trong phát triển nguồn nhân lực.
Cách mạng công nghiệp 4.0 sẽ làm chuyển dịch cơ cấu lao động trong các ngành kinh tế.
Những ngành nghề truyền thống sử dụng nhiều lao động sẽ dần mất đi, đồng thời xuất hiện những ngành nghề mới.
Cách mạng công nghiệp 4.0 đã cho ra đời các hệ thống tự động hóa và robot thông minh.
Các hệ thống này sẽ thay thế dần lao động thủ công trong toàn bộ nền kinh tế, gây áp lực lớn đối với thị trường lao động.
Các quốc gia đang phát triển sẽ phải đối mặt với tình trạng dư thừa lao động và gia tăng tình trạng thất nghiệp.

Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, lao động giá rẻ không còn là lợi thế cạnh tranh của các quốc gia trên thế giới.
Hàng loạt nghề nghiệp cũ mất đi, thị trường lao động quốc tế sẽ phân hóa mạnh giữa nhóm lao động có kỹ năng thấp và nhóm lao động có kỹ năng cao.
Cùng với đó, sự ra đời của trí tuệ nhân tạo, robot thông minh cũng làm giảm nhu cầu sử dụng lao động kỹ năng thấp.
Đặc biệt, cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 không chỉ đe dọa việc làm của những lao động trình độ thấp.
Mà ngay cả lao động có kỹ năng bậc trung cũng sẽ bị ảnh hưởng nếu như họ không được trang bị những kỹ năng mới, kỹ năng sáng tạo.
Với sự phát triển công nghệ nhanh chóng trong tương lai, nhu cầu về lao động có trình độ và kỹ năng cao là một yêu cầu tất yếu.
Phổ cập hóa các kỹ năng sử dụng thiết bị số, các công cụ số để làm cho công việc hiệu quả hơn, nâng cao tự động hóa trong các quy trình sản xuất.
Chuyển đổi số không thể thực hiện được nếu không có các nhà lãnh đạo số, các nhà quản trị số và nhân viên số.
Cho nên các doanh nghiệp và các tổ chức đào tạo cần phải bắt tay chặt chẽ để đưa ra các chương trình đào tạo có chứng chỉ cho các nhà lãnh đạo số, quản trị số và nhân viên số.
Theo tính toán của Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách, muốn đuổi kịp các nước trong khu vực.
Muốn tạo bệ đỡ cho nền kinh tế thì năng suất lao động của Việt Nam phải tăng gấp đôi.
Trong khi trên thực tế, từ năm 2008 đến năm 2016, năng suất lao động mới tăng 22,4%.
Quan trọng là phải liên kết trong một mạng lưới và cùng nhau sáng tạo thì sẽ có hiệu quả rất cao.
Và đây là hướng để tạo nên những công việc có năng suất cao hơn cùng với sự phát triển của công nghệ. Chúng ta có một số các cơ quan.
các nhà lãnh đạo số quản trị số và nhân viên số đều đều có thể tăng năng suất
Vì thế mà tôi cho rằng là đã đến lúc Việt Nam cần phải ở cấp cao nhất, tức là đây là cấp chính phủ, cấp thủ tướng chính phủ.
Hình thành một cái có thể nói là một cái tổ chức hay một cái ủy ban hay bất kỳ một cái gì chúng ta gọi là cái gì cũng được.
Nhưng nó có một cái sự thống nhất.
Về vấn đề đặt vấn đề năng suất của Việt Nam là trọng tâm và đó là cái và phải ý thức rõ rằng đó là cái vấn đề mà sống còn của đất nước hiện nay.
Hiện nay có thể nhìn thấy rõ vấn đề nguồn nhân lực sẽ sớm tác động đến nhiều ngành kinh tế, đơn cử ngành dệt may.
Hiện nay ngành dệt may Việt Nam vẫn đang trong giai đoạn phát triển tốt và đang có những đơn hàng lớn.
Nhưng cũng phải tính đến hướng đi căn cơ hơn, đó là phục vụ nhu cầu trong nước với tiềm năng là thị trường.
100 triệu dân và có thu nhập đang cao lên.
Bên cạnh đó phải tạo nên những lợi thế cạnh tranh từ năng suất, từ những sáng tạo, thiết kế do người Việt Nam thực hiện.
Đây là nền tảng để ngành dệt may vươn lên như ngành dệt may của Hàn Quốc.
Với bất động sản công nghiệp, nhiều doanh nghiệp nước ngoài đang tìm kiếm cơ hội đầu tư vào Việt Nam.
Thế nhưng để các doanh nghiệp thực sự đặt chân vào thị trường Việt Nam thì chúng ta còn rất nhiều việc phải làm.
Bên cạnh việc cơ sở hạ tầng còn chưa đáp ứng, cơ chế tiếp cận đất đai còn khó khăn.
Khả năng cung ứng lao động chất lượng cao cũng là một rào cản ngăn bước tiến.
Của các thương hiệu lớn, các tập đoàn đa quốc gia.
Mặc dù là một quốc gia đông dân, nền kinh tế đứng ở vị trí 36, 37 trên thế giới.
Song Việt Nam chưa lọt vào top 50 quốc gia trên thế giới về giáo dục, đào tạo nghề nghiệp.
Đây là vấn đề lớn cần phải nhìn nhận một cách thấu đáo.
Hạn chế này cần được nhanh chóng khắc phục để tạo ra những bước tiến nhanh và chắc chắn.
Nếu không thay đổi.
Thì những cánh cửa cơ hội mở ra rồi sẽ nhanh chóng khép lại. Nhà nước tiếp tục phát triển giáo dục nói chung, phải coi đây thực sự là quốc sách hàng đầu và đổi mới giáo dục phổ thông hiện nay đang chỉ đạo làm phải đưa STEM, đưa kỹ năng số, rồi cả các kỹ năng mềm như là tác phong công nghiệp, rồi làm.
Việc theo nhóm ngay từ phổ thông và đặc biệt là hướng nghiệp phải làm sớm hơn. Chúng ta cần phải thay đổi không phải chỉ trong giáo dục đại học mà ngay từ phổ thông và ngay thật ra là ngay từ từ nhỏ, các em học sinh cần phải trang bị những cái kiến thức, những cái hiểu biết rộng hơn.
Không phải chỉ là toán học.
Cái STEM nó rất quan trọng và học sinh cần phải làm quen sớm được với cái công nghệ.
Với cái việc tích hợp những kiến thức giữa toán học, giữa khoa học với ứng dụng công nghệ và kỹ thuật.
Cái điều đó rất quan trọng.
Nhưng bên cạnh cái STEM ấy, thì học sinh cũng cần được học theo cái cách khác.
Học làm sao mà tăng cái tính tích cực, tăng cái tính trải nghiệm trong quá trình.
Học tập, điều đó là quan trọng.
Thông qua việc học trải nghiệm, tạo sự hứng thú.
Có thể rèn luyện hình thành phương pháp làm việc, phương pháp học tập.
Đó là nền tảng quan trọng để học tập suốt đời.
Chúng tôi muốn nói đến năng lực của cái người tốt nghiệp trong cách mạng công nghiệp 4.0.
Trong đó ngoài cái hiểu biết về cái thái độ, về cái hiểu biết rộng ở trong về trong văn hóa.
Cũng như là hiểu biết kiến thức vững chắc.
Và cái đó luôn luôn có.
Đặc biệt trong thời đại công nghệ số này.
Những hiểu biết về kiến thức về.
Kiến thức hiểu biết về công nghệ số.
Về trí tuệ nhân tạo, về toán học.
Về phân tích dữ liệu là những cái kiến thức hết sức quan trọng.
Và trong rất nhiều ngành đều chúng ta đều ứng dụng.
Còn những cái năng lực khác liên quan đến kỹ năng.
Như kỹ năng sử dụng, ứng dụng khai thác công nghệ thông tin.
Kỹ năng giao tiếp, kỹ năng làm việc nhóm.
Kỹ năng tư duy, những cái tư duy hệ thống, tư duy phản biện.
đấy là những kỹ năng hết sức quan trọng
Mà từ trước nay chúng tôi cũng rất là chú trọng.
Nhưng mà trong cái đặc biệt là trong cái thời đại mới.
Thì thế giới chúng ta trở nên phẳng.
Và cái công nghệ số nó thâm nhập rất nhiều.
Cho nên là cái kỹ năng về ứng dụng công nghệ thông tin.
Ngày càng được đề cao, cũng như là kỹ năng mà làm việc.
Trong môi trường quốc tế đa văn hóa, đa ngôn ngữ.
là những kỹ năng cũng hết sức quan trọng
Trong thời gian tới mà chúng tôi phải tập trung vào.
Cách mạng 4.0 là có sự thay đổi, thay đổi mang tính đột biến.
Thế thì giáo dục đào tạo tạo ra những con người.
Của cách mạng 4.0, tức là con người thích ứng.
Người lao động có khả năng thích ứng.
Thế đào tạo là phải đào tạo nhân lực có khả năng thích ứng.
Nếu như chúng ta vẫn loay hoay với cái đào tạo truyền thống.
Vẫn giáo trình, vẫn chương trình như thế.
trong cái thị trường thay đổi nhiều công nghệ thay đổi rất nhiều
Mà giáo trình chúng ta vẫn rất lạc hậu.
Chương trình đào tạo chúng ta vẫn rất lạc hậu.
Thế thì chúng ta không thể đào tạo những con người.
Giáo trình như thế, thầy như thế.
Thì không thể đào tạo cho con người khác được.
Vẫn phải con người như thế.
Như thế nghĩa là theo truyền thống.
Mà truyền thống thì không bao giờ đáp ứng được.
Thế rõ ràng cái giáo dục đào tạo phải thay đổi.
đặc biệt là truyền thống đào tạo nhân lực
Phải thay đổi giáo dục nghề nghiệp.
Đào tạo đại học, đào tạo trên đại học là thay đổi.
Thay đổi ở đây, thay đổi cả về người dạy.
Tức là đội ngũ nhà giáo thay đổi.
Thay đổi cách xây dựng chương trình đào tạo.
Phải cực kỳ linh hoạt, cực kỳ mở, cực kỳ thích ứng.
Tức là học sinh người ta cần gì.
Thị trường cần phải có chương trình đào tạo ngay.
Để có sự đột phá trong đào tạo nguồn nhân lực.
Khu vực tư nhân, doanh nghiệp tham gia vào công tác dạy nghề.
Là hướng đi khả thi, hiệu quả.
Chìa khóa cho sự đột phá này đó là phát huy vai trò trung tâm.
Của các hiệp hội ngành nghề và của các doanh nghiệp lớn.
Có tiềm lực mạnh.
Là trong chính sách khuyến khích các doanh nghiệp tham gia đào tạo.
Thì chúng tôi đề nghị là học tập kinh nghiệm một số nước phát triển.
Chúng ta giảm cái thuế thu nhập doanh nghiệp.
Căn cứ vào cái số lượng doanh nghiệp được đào tạo.
Ở các doanh nghiệp.
Khi các doanh nghiệp dành cái nguồn lực của mình cho công tác đào tạo.
Thì lúc đó thì doanh nghiệp được giảm thuế thu nhập doanh nghiệp.
Tại Vingroup, chúng tôi xác định đầu tư nghiêm túc.
Đồng bộ cho nhân lực chính là chìa khóa vàng.
Để đưa tập đoàn phát triển bền vững trong thời đại 4.0.
Đặc biệt khi tập đoàn Vingroup đang hoạt động trong ba lĩnh vực.
Đòi hỏi chất xám cũng như sự chuyên nghiệp cao.
Đó là công nghệ, công nghiệp và thương mại dịch vụ.
Với hơn 80.000 lao động trên cả nước.
Vingroup đã đào tạo bằng cả hai hình thức tập trung và trực tuyến.
Mô hình trung tâm đào tạo kỹ thuật viên cơ điện tử.
và cơ khí công nghiệp VinFast là ví dụ điển hình.
Cho cách làm của Vingroup.
Trung tâm đã phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Đức.
Để đào tạo các kỹ thuật viên theo mô hình đào tạo song hành.
Học viên ra trường được cấp chứng chỉ nghề quốc tế.
Tập đoàn cũng đã tuyển học viên trường đào tạo nhân lực kỹ thuật cao.
Ngành hàng không Vinpearl Air.
Nhà nước phải tiếp tục cái cơ chế tự chủ.
Không can thiệp vào chuyên môn của nhà trường.
Nhưng mà phải tiếp tục đầu tư.
Chứ không phải tự chủ là hết đầu tư.
Và đặc biệt là phải có cơ chế kinh tế.
Để doanh nghiệp thấy lợi ích trực tiếp trước mắt và lâu dài.
Để đầu tư vào đào tạo và vào nghiên cứu khoa học.
Nhà nước cũng phải hỗ trợ kết nối cung cầu.
Không chỉ là các hệ thống xúc tiến việc làm.
Mà tiến tới bằng cái.
Công nghệ thông tin phải làm sao có các cơ sở dữ liệu lớn.
Về trình độ nghề nghiệp và nhu cầu nghề nghiệp.
Giữa các cơ sở đào tạo với nhu cầu của doanh nghiệp.
Và kết nối với nhau.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Định hướng cho đào tạo nghề, nâng cao chất lượng.
Nguồn nhân lực trong giai đoạn tới cần phải bảo đảm ba nguyên tắc.
Một là phải bám sát nhu cầu thực tiễn thị trường.
Bảo đảm cân đối cung cầu lao động có kỹ năng nghề.
Tự chủ của nhà trường nhưng không phải nhà nước khoán trắng.
Cho nhà trường và doanh nghiệp.
Hai là đào tạo nghề đáp ứng tiêu chuẩn quốc tế.
Học viên phải có kỹ năng chuyên môn và kỹ năng mềm.
Phù hợp với yêu cầu hội nhập, toàn cầu hóa.
Và các yêu cầu mới của cuộc cách mạng 4.
Ba là nâng cao tính dự báo, cần dự báo sớm được nhu cầu năng lực.
Có kỹ năng cao của doanh nghiệp và nền kinh tế.
Để định hướng trong đào tạo.
Giáo dục nghề nghiệp ở Việt Nam có khát vọng mãnh liệt hơn nữa để vươn lên.
Sánh ngang bằng với các nước tiên tiến.
Khu vực và thế giới.
Và chỉ có thế ta mới đưa được nền kinh tế.
Thăng tiến là chuỗi giá trị cao hơn.
Điều này coi như một cái khẩu hiệu hành động.
Để có khát vọng và biến khát vọng thành hiện thực.
Cả ba bên, nhà nước, nhà trường và doanh nghiệp.
Cùng phải mạnh mẽ, quyết liệt và nỗ lực hơn.
Theo đánh giá của các chuyên gia.
Về phía nhà nước.
Bao trùm nhất vẫn là tạo môi trường kinh doanh thật thuận lợi.
Để các doanh nghiệp có đất mà đầu tư.
Thì từ đó mới tác động ngược lại đến đào tạo nhân lực.
Vấn đề đặc biệt rất quan trọng.
Đó là nhà nước cần phải nghiên cứu.
Để có định hướng trước về xu thế nghề nghiệp trong tương lai.
Theo kịp và đón được những xu thế của cách mạng 4.0.